Thưa quý vị, đậu tương biến đổi gen được trồng rất phổ biến ở châu Mỹ, đặc biệt là Canada với tỷ lệ tới 90% tổng sản lượng.
Trong những năm gần đây, lượng đậu tương này được nhập khẩu về Việt Nam cũng tăng đột biến để làm nguyên liệu thức ăn chăn nuôi và một phần cho chế biến thực phẩm.
Các sản phẩm như đậu phụ, dầu ăn, nước tương đã sử dụng nguyên liệu đậu tương biến đổi gen từ nhiều năm qua.
Tuy nhiên, người tiêu dùng chúng ta không phải ai cũng biết điều này.
Để đảm bảo quyền lợi cũng như sự an toàn cho người tiêu dùng khi sử dụng thực phẩm có sử dụng nguyên liệu biến đổi gen.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Khoa học và Công nghệ đã có thông tư liên tịch quy định về dán nhãn thực phẩm biến đổi gen.
Tuy nhiên trong thời gian vừa qua, hoạt động quản lý này vẫn đang bị bỏ ngỏ.
Một cơ sở sản xuất nước tương quy mô nhất nhì tại thị trấn Bần, huyện Mỹ Hào, Hưng Yên.
Mỗi tháng, cơ sở này cung cấp ra thị trường khoảng 20 tấn nước tương, tương đương với khoảng 12 đến 15 chai tương đóng gói thành phẩm.
Không có gì đặc biệt đối với làng nghề truyền thống này nếu không xét đến việc gần như 100% nguyên liệu đỗ tương sử dụng tại đây là nguyên liệu nhập khẩu. Từ trước thì vẫn là làm đỗ quê.
một cơ sở sản xuất nước tương quy mô nhất nhì tại thị trường khoảng hai mươi tấn nước tương tương đương với khoảng mười hai đến mười năm chai tương đóng gói thành phẩm
Là đơn vị chịu trách nhiệm quản lý về vấn đề chất lượng các loại nông sản sản xuất trên địa bàn.
Tri cục Quản lý chất lượng nông lâm sản và thủy sản thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Hưng Yên.
Lại tỏ ra bất ngờ khi được phóng viên hỏi về việc có giám sát ghi nhãn thực phẩm biến đổi gen hay không.
Trong khi các ngành này chưa ngã ngũ trong việc đơn vị nào sẽ chịu trách nhiệm làm đầu mối kiểm tra và kiểm tra như thế nào, thì một lượng lớn các sản phẩm thực phẩm biến đổi gen vẫn đang ngày ngày được tiêu thụ chui trên thị trường.